Còn ở Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên, nhiệt độ cao trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Khánh Hòa đến Bình Thuận nhiệt độ trong khoảng từ 30 đến 31 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, hôm nay tiếp tục là một ngày nắng sớm.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng từ 30 đến 33 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông vẫn là nơi có nhiệt độ ngày cao nhất trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Với các tỉnh miền Tây nhiệt độ thấp hơn, giữ ở ngưỡng từ 33 đến 34 độ.
Ở Vịnh Bắc Bộ cần lưu ý tới hiện tượng sương mù làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông nam yếu, cường độ phổ biến ở mức cấp 4.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng đông bắc cường độ từ cấp 4 đến cấp 5.
Biển lặng, thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.